Nhiệt độ tại tỉnh Lào Cai xuống thấp dễ ảnh hưởng tới những người bệnh đang nằm điều trị tại các bệnh viện.
Và để phòng chống rét, thuận lợi cho việc điều trị cho các bệnh nhân.
Các bệnh viện tại tỉnh Lào Cai đã chủ động giữ ấm, giúp người bệnh ổn định sức khỏe.
Khoa nhi Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương những ngày trở rét.
Bệnh nhân nhi tăng vọt so với thời điểm trước đó.
Chủ yếu trẻ mắc các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt là viêm phổi, viêm phế quản.
Cùng với các biện pháp điều trị, bệnh viện đã tăng cường thêm chăn đệm, các đèn sưởi để phục vụ người bệnh. Các bác sĩ cũng hướng dẫn là thời tiết lạnh như thế này thì không.
Em vẫn phải tư vấn cho, nhất là quần áo ấm.
Và thứ hai là hạn chế ra ngoài khi trời gió rét, mùa lạnh mưa.
Do địa bàn vùng cao, đời sống kinh tế còn thấp.
Nên phần lớn bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương đều là những người nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Chính vì vậy, bên cạnh việc trang bị các thiết bị sửa ấm.
Bệnh viện cũng hỗ trợ thêm về chế độ ăn uống cho các bệnh nhân.
chúng tôi phục vụ các bệnh nhân
Hội Chữ thập đỏ huyện.
Hàng tuần là chúng tôi tổ chức hai cái bữa ăn.
Hỗ trợ mỗi một ngày là hỗ trợ 50 bệnh nhân.
Đấy, mỗi một suất là 20.000 một bữa thôi.
Một số tổ chức hỏi cho một số cái quần áo ấm.
Thì như vậy là đợt vừa rồi, như đợt vừa rồi nó cho khoảng độ mấy trăm bộ.
Như vậy chúng tôi để cái vị trí này như vậy là bà con cần thiết bà con xuống lấy.
Ngoài việc chủ động bảo đảm công tác phòng chống rét.
Các y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương.
Cũng chú trọng khuyến cáo bệnh nhân, người nhà bệnh nhân bảo đảm sử dụng an toàn các thiết bị điện.
Thiết bị sửa ấm, ăn uống đủ chất, giữ vệ sinh cơ thể, nhà cửa để điều trị đạt hiệu quả cao và phòng chống các bệnh mùa rét.